Để mà đảm bảo cái hợp đồng kinh tế phát huy cái hiệu quả đối với cái chuỗi liên kết nông nghiệp hiện nay ấy, thì trước hết là cái hợp đồng kinh tế nó phải đảm bảo lợi ích của các bên tham gia vào hợp đồng. Đặc biệt là trong chuỗi liên kết nông nghiệp công nghiệp ạ. Cái điều thứ hai ấy, là khi mà đã xác định như vậy thì phải có quy định trách nhiệm, quyền lợi, nghĩa vụ.
Một cách rất cụ thể rõ ràng của từng bên trong các cái công đoạn của cái chuỗi liên kết đó.
Và anh phải thực thi theo những cái yêu cầu như thế nào. Cái đó là tương đối.
Và điều thứ ba là các cái điều khoản quy định đối với từng chủ thể.
Nó phải rất cụ thể, tỉ mỉ, rõ ràng và tất cả ai cũng hiểu đúng theo một cái cách như nhau.
Cái điều thứ ba, à thứ tư đó là trong cái quy định của hợp đồng.
Phải có quy định một cách rất cụ thể các cái tình huống xảy ra.
Ví dụ như khối lượng nó thay đổi thì tôi sẽ thực hiện cái việc mua bán thế nào.
Nếu như cái giá cả nó thay đổi thì nó thay đổi ở mức độ bao nhiêu phần trăm.
Thì không có vấn đề gì cả. Nhưng vượt khỏi cái mức đó hoặc là thấp hơn cái mức đó bao nhiêu phần trăm.
Thì sẽ có đàm phán để mà thay đổi cái mức giá.
Nó phù hợp. Và cái điều thứ ba đó là phải quy định các cái chế tài xử lý.
Từ cái việc là mang ra thương lượng thế nào cho đến cái việc là nếu không thì cái bên thứ ba.
Tức là trọng tài hoặc là cái cơ quan giám sát là ai, phải quy định rất rõ.
Nếu mà nói bình thường ra mà bảo rằng là tôi mang hàng này đến bán, tôi mang mía đến bán hay tôi mang lúa đến bán.
Nhưng mà ông bảo xác định chất lượng nó thế này, nhưng mà tôi chứng minh ở đâu và lấy cái gì để mà tôi.
Chứng minh ấy, thì cái đó nó lại không được quy định cụ thể thì rõ ràng là nó sẽ rất khó.
Thì chúng ta phải quy định cụ thể. Nếu có tranh chấp thì bên thứ ba đứng ra xử lý là ai thì nó mới dễ thương lượng được.
Và cuối cùng là nếu không thương lượng được thì đưa ra tòa án.
Thì đã đưa ra tòa án là lúc đó là nó theo tính pháp lý và nó phải có những cái chế tài xử lý cực kỳ nghiêm khắc.
Để buộc các bên phải thực thi đúng cái phán quyết của cái cơ quan tài phán.
Thì lúc này là nó sẽ buộc các bên phải thực thi.
Và tôi cho rằng ấy.
Là muốn một cái chuỗi liên kết mà hoàn tất.
Thì từng cái hợp đồng với từng chủ thể trong chuỗi liên kết đó.
Nó phải được hoàn chỉnh và cụ thể.
Thì lúc đó chúng ta mới mong rằng.
Cái hợp đồng kinh tế nó chính là cái chỗ dựa, là cái xương sống.
Là cái trụ cột để mà hình thành và phát triển.
Cũng như đảm bảo cái sự vững chắc của các cái chuỗi liên kết trong cái sáu nhà của cái nông nghiệp của chúng ta.
Rất là cảm ơn.
Thế còn luật sư Lê Ngọc Sơn?
Góc độ pháp lý thì theo ông, điểm nhấn nào quan trọng nhất để đảm bảo cái tính hiệu quả thực thi?
Cũng như là cái vai trò của hợp đồng kinh tế trong cái chuỗi liên kết giữa nông dân cũng như là doanh nghiệp ạ?
Vâng, thì cái điểm nhấn theo tôi là quan trọng nhất.
Là khi tham gia hợp đồng luôn luôn phải là trung thực và thiện chí.
Thì mới mong đảm bảo được cái lợi ích lớn nhất cho mình.
Một lần bất tín, vạn lần bất tin.
Thì nếu chúng ta các bên tham gia hợp đồng làm ăn có uy tín.
Thì chúng ta lại có các cơ hội khác tốt hơn.
Và nếu kể cả trường hợp một cái giao dịch này, hợp đồng này chúng ta có chấp nhận thua thiệt.
Vì các lý do do biến động của thị trường hoặc là do biến động của các yếu tố khác.
Mà dẫn đến chúng ta có chịu thiệt một chút.
Thì đối tác hoàn toàn có thể hiểu được.
Mà họ hoàn toàn có thể cho chúng ta cơ hội khác.
Để thực hiện một cái lợi ích lâu dài hơn.
Còn về mặt pháp luật thì cũng phải cần phải nâng cao tuyên truyền cho mọi người.
Tham gia hợp đồng đã có nghĩa là ông đã phải chấp nhận một quan hệ pháp luật.
Tức là ông phải tôn trọng hợp đồng như tôn trọng pháp luật.
Và cần phải luôn luôn giữ chữ tín để làm cái hàng đầu.
Cộng với là khi chúng ta cũng phải xác định rằng.
Trong trường hợp mà chúng ta vi phạm hợp đồng.
Thì chúng ta phải chấp nhận chịu các chế tài.
Đúng không ạ? Có thể là phạt vi phạm hợp đồng.
Có thể là bồi thường các thiệt hại.
Thì nếu chúng ta không cẩn trọng.
Chúng ta có thể là dẫn đến chuyện mà mất mát lớn hơn rất nhiều trong hợp đồng.
Và cuối cùng về phía cơ quan nhà nước.
Thì mới một cơ chế giải quyết nhanh gọn.
Một cơ chế thực hiện phán quyết của tòa án.
Thật là chính xác, thật là khẩn cấp.
Thật là gọi là kịp thời.
Cũng dẫn đến cái sự ngăn ngừa, răn đe.
Trong cái việc mà vi phạm hợp đồng.
Hoặc là cái việc mà phá vỡ hợp đồng một cách.
Gọi là không có một cái quy tắc nào cả.
rất là cảm ơn hai vị chuyên gia đã đến với chương trình
Và có những cái phân tích cũng như những đề xuất.
Cũng rất là trực diện, thẳng thắn.
Để giúp cải thiện được cái chất lượng.
Cũng như là hiệu lực hiệu quả của hoạt động kinh tế.
Theo cái nguyên tắc hợp đồng kinh tế.
Hợp đồng kinh tế chắc chắn trong thời gian tới.
Sẽ là một bộ phận cấu thành.
Trong cái văn hóa kinh doanh hiện đại.
Đặc biệt là trong cái quá trình xây dựng.
Phát triển các cái chuỗi liên kết.
Nhất là liên kết giữa nông nghiệp.
Với các doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp cung ứng đầu vào.
Cũng như là bao tiêu sản phẩm.
Tuy nhiên, một hợp đồng kinh tế muốn đạt hiệu quả.
Phải đảm bảo tính hợp pháp, tính trung thực.
Với các cái chất lượng của các điều khoản.
Trên cơ sở thiện chí, hài hòa lợi ích.
Và đặc biệt là sự minh bạch.
Cũng như đòi hỏi một cái tinh thần tôn trọng.
Cầu thị giữa các bên có liên quan.
Cũng không thể thiếu cái vai trò.
Có cơ quan hỗ trợ.
Về mặt chính quyền.
Về đoàn thể cũng như là.
Các ý thức.
Tôn trọng hợp đồng tự thân của.
Mỗi bên khi ký hợp đồng.
Với tình hình đó chúng tôi hy vọng là.
Người nông dân.
Cũng như các doanh nghiệp trong thời gian tới.
Sẽ có những bước tiến mới.
Trong cái quá trình hình thành các chuỗi liên kết.
Và đặc biệt là thực hiện.
Các hoạt động kinh doanh theo hợp đồng.
Đến đây thời lượng.
Của chương trình đã hết.
Một lần nữa xin cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.